Thưa quý vị và các bạn, gan nhiễm mỡ là một bệnh lý khá phổ biến.
Nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời có thể làm tăng nguy cơ mắc các bệnh viêm gan và một số biến chứng nguy hiểm.
Trong đó có khoảng 20% tỷ lệ người bị gan nhiễm mỡ có nguy cơ bị xơ gan.
Tuy nhiên, nhiều người thường chủ quan bỏ qua các dấu hiệu của bệnh nên không điều trị hoặc thay đổi lối sống.
Nguyên nhân, biểu hiện và những lưu ý trong điều trị bệnh lý này như thế nào, đặc biệt là gan nhiễm mỡ do rượu.
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giải đáp cụ thể ngay sau đây.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay ạ. Vâng thưa bác sĩ, theo nhiều thông
rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình sức khỏe ba trăm sáu mươi năm ngày hôm nay

các triệu chứng điển hình của người bệnh khi bị gan nhiễm mỡ do rượu bia là gì

Thật ra thì nói là bệnh gan thì là một bệnh mà nó có khả năng bù rất tốt.
Bình thường gan của chúng ta khi nào mà nó chức năng nó bị ảnh hưởng.
Thì khi nó mất khoảng 75% chức năng của nó, tức là chỉ còn 1/4 chức năng.
Thì lúc đấy nó biểu hiện lên lâm sàng.
Còn phần đa chúng ta không có triệu chứng đặc hiệu.
Thì đối với gan nhiễm mỡ mà do.
Rượu hay không do rượu thì triệu chứng không điển hình.
Cái chuyện mà thỉnh thoảng ta đau tức vùng gan một chút.
Rồi là chúng ta đi tiểu, nước tiểu hơi sẫm màu một chút, mệt mệt, chán ăn, mệt mỏi.
Thì cái đấy không đặc hiệu.
Bởi vì trong người chúng ta thì bất cứ một lý do gì.
Chúng ta cũng có thể có những triệu chứng mệt mỏi, chán ăn.
Chính vì vậy mà thường các bệnh gan mà nói chung và bệnh gan do rượu.
Ở giai đoạn đầu gần như không có triệu chứng.
Đấy là lý do tại sao rất nhiều người uống bia uống rượu.
Khi mà chúng tôi hỏi thì bảo chúng tôi khỏe, có sao đâu.
Bây giờ với đến lúc mà mệt mỏi phát hiện ra thì thường bệnh đã giai đoạn muộn.
Chứ còn phần đa họ bảo tôi uống lúc trước khỏe.
Có thể có ngày có những người uống hai bữa rượu và cái số lượng lớn.
Nhưng mà sau đó thì bắt đầu khi chức năng gan nó suy giảm.
Thì nó mới biểu hiện trên lâm sàng.
Khi bị gan nhiễm mỡ do rượu bia thì người bệnh được điều trị như thế nào để cải thiện, thưa bác sĩ?
Đối với gan nhiễm mỡ mà do bia rượu thì cái phương pháp tốt nhất đầu tiên.
Đấy là chúng ta phải dừng bia rượu.
Thế sau nữa thế nào?
Những người mà uống bia rượu thì họ có một đặc tính là.
Nếu mà đặc biệt những người nghiện rượu bia thì họ lại rất ít ăn các loại quả và rau.
Do đó mà đã bình thường những người này đã thiếu vitamin.
Rồi thì họ do ăn uống vậy thì Vitamin nó thiếu rất là trầm trọng.
Vậy nên cái việc bổ sung Vitamin rất quan trọng.
Những cái người uống bia rượu ở giai đoạn đầu thì có khi họ ăn khỏe.
Nhưng mà những người mà nghiện rồi sau suy kiệt thì họ lại không ăn uống.
Thì nó thiếu dinh dưỡng.
Chính vì vậy mà bổ sung các cái thành phần trong.
Để ăn uống nó đảm.
Chất dinh dưỡng, ví dụ chất đạm.
Rồi đảm bảo các thành phần thì là rất quan trọng.
Vitamin vào nó là điều quan trọng nhất.
Thế còn nữa là gì?
Đối với gan thì không có cách gì tốt nhất bằng tăng tuần hoàn.
Bằng cách là chúng ta tập luyện.
Khi chúng ta mà tập luyện tốt thì máu nó đưa đến tuần hoàn đến gan nhiều.
Oxy cũng đến nhiều thì cái gan nó sẽ nhanh khỏe.
Cái thứ hai là chất độc mà nó chuyển hóa nó cũng mang đi rất là nhanh.
Chính vì vậy mà ngoài chế độ ăn này.
Rồi là chúng ta tập luyện nữa, vận động thể lực tốt.
Thì làm cho cái gan ta hồi phục rất sớm. Vâng, xin cảm ơn.
Với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi ạ. Ngưng uống rượu là một biện pháp điều trị ở tất cả bệnh nhân đã được chẩn đoán bệnh.
Nhân bệnh gan do rượu sẽ làm tăng nguy cơ xuất huyết.
lợi bỏ khả năng gây biến chứng
Và tử vong. Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ.
Đội ngũ giáo sư bác sĩ là những.

Khám, chẩn đoán, tư vấn và điều trị với những.